Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, trong những ngày qua, mưa lũ đã khiến 8 người chết, 3 người bị thương và hàng loạt tuyến đường nhà ở bị sạt lở vùi lấp nghiêm trọng.
Tại tỉnh Lào Cai, trận mưa lớn xảy ra ngày 7 tháng 8 gây sạt lở hàng nghìn mét khối đất đá, làm chết một người và hư hại nhiều tài sản của người dân, ước tổng thiệt hại khoảng 5 tỷ đồng.
Mưa lớn đã làm sạt lở ta luy dương 18 vị trí, lớn nhất là tại km số 8 + 100 tỉnh lộ 152, khiến giao thông qua đây bị chia cắt hoàn toàn.
Tại tỉnh Điện Biên, mưa lớn kéo dài gây ngập úng cục bộ, sạt lở đất làm hư hại nhiều nhà ở, công trình giao thông, thủy lợi và diện tích đất nông nghiệp, ước tính thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Về giao thông, nhiều điểm trên các tuyến quốc lộ và tỉnh lộ bị sạt lở nghiêm trọng, trong đó quốc lộ 279G, quốc lộ 32 trên địa bàn các tỉnh Sơn La và Yên Bái đến nay vẫn chưa thông xe.
Còn tại tỉnh Đắk Nông, mưa lũ đã khiến 6 nhà trên địa bàn bị hư hại, 16 hộ dân phải di rời khỏi khu vực sụt lún sạt lở đất. Yeah.
Đặc biệt, hiện tình trạng sạt lở hồ chứa Đắc Nờ Tinh vẫn tiếp diễn, huyện Đắk Cờ Long phải di rời 34 hộ trong vùng nguy hiểm ở hạ du đến nơi an toàn.
Tại tỉnh Lào Cai, mưa lớn kéo dài đã khiến một đoạn bờ đập hồ chứa nước thải của công ty cổ phần Đồng Tả Phời bị vỡ, dòng nước thải ô nhiễm tràn vào nhiều nhà dân.
Khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay, một đoạn bờ đập hồ chứa nước thải tuần hoàn của nhà máy tuyển quặng đồng thuộc công ty cổ phần Đồng Tả Phời bị vỡ, khiến lượng nước thải trong hồ tràn ra bên ngoài.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do mưa lớn kéo dài dẫn đến lượng nước trên thượng nguồn dồn về hồ thải nhiều.
Đến sáng nay, lượng nước về hồ tăng đột biến, do vậy cống xả tràn gặp sự cố, gây tràn nước xuống khu vực hồ phụ và chảy xuống hạ lưu thuộc thôn Phời Ba.
Nước từ hồ thải đã làm ngập đoạn đường từ thôn Phời Ba.
Đến Ủy ban nhân dân xã Tả Phời gây chia cắt giao thông hoàn toàn.
Theo ước tính ban đầu có gần 30 hộ dân nằm dưới hạ lưu bị ảnh hưởng.
Trong đó có nhiều hộ bị nước ngập vào nhà, cuốn trôi tài sản và gia súc, gia cầm.
Khu vực Ubnd xã Tả Vời cũng ngập sâu trong nước, rất may chưa có thiệt hại về người.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng.
Có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác khắc phục sự cố.
Đồng thời, chính quyền thông báo trên hệ thống loa phát thanh để người dân biết và sơ tán kịp thời đến nơi an toàn.
Và hiện nay công ty cũng đang tích cực cũng như là dồn mọi nguồn lực, đặc biệt là hệ thống máy xúc ô tô để chuyên chở vật liệu cũng như là chuẩn bị các cái việc mà ngăn chặn cũng như cô lập cái sự cố sớm nhất có thể. Chính quyền xã Tả Phời.
Đã đến làm việc với lãnh đạo công ty cổ phần Đồng Tả Phời, yêu cầu.
Công ty khẩn trương khắc phục sự cố vỡ đập, thống kê đền bù mọi thiệt hại cho người dân.
Đặc biệt, xã đề nghị công ty phải có phương án gia cố, đảm bảo an toàn tuyệt đối hồ chứa.
Không để xảy ra tình trạng mất an toàn tương tự.
Liên quan đến sự cố mưa lớn vừa qua khiến hàng chục xe ô tô bị đất đá tràn lấp, mắc kẹt, khó khăn trong đi lại.
Ảnh hưởng đến tâm lý của người dân tại đội 5, xóm Ban Tiện, thôn Phú Ninh, xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Hôm nay, ông Đỗ Minh Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện đã cho biết nguyên nhân ban đầu.
Theo ông Đỗ Minh Tuấn, do trong những ngày qua lượng mưa trung bình trên địa bàn là 62 mm dẫn tới một số xã có rừng.
Xảy ra hiện tượng sói lở đất gây úng ngập cục bộ trên địa bàn.
Đặc biệt tuyến đường làm bằng bê tông, đường cứu hỏa thuộc đội 5 xóm Ban Tiện có độ dốc lớn, bề mặt nhẵn.
Đã tạo thế năng dòng chảy lớn cuốn theo bùn đất đá xuống chân dốc.
Khi gặp vật cản là ô tô đỗ hai bên đường đã gây úng ngập cục bộ tại vị trí chân dốc.
Về biện pháp trước mắt, huyện đã huy động khoảng 100 người nạo vét toàn bộ tuyến rãnh đường phòng cháy thuộc phạm vi lưu vực hướng nước.
Vào vị trí sung yếu trải bạt, phá rỡ đường bê tông, đồng thời tạo các bậc tiêu năng, bậc thang nhằm giảm tốc độ dòng chảy.
Phòng ngừa đất đá trôi trượt, bảo đảm an toàn khi có mưa lớn.
Nhằm tránh sự việc tương tự xảy ra trên địa bàn, huyện đã chỉ đạo 11 xã thị trấn có rừng rà soát điểm có nguy cơ sạt lở đất đá trên diện tích rừng do địa phương quản lý.
Để xây dựng phương án phòng chống, di rời người và tài sản, khắc phục khi có sự cố đột xuất bất ngờ.
Sáng nay, lực lượng chức năng huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum đang khẩn trương kiểm tra hiện trường, điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông.
Làm một người chết và bốn người bị thương xảy ra trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 22 giờ tối qua mùng 7 tháng 8 tại km 1501 400 đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Tân Cảnh, huyện Đắc Tô.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô khách biển kiểm soát 75B 01651 do Nguyễn Khoa Vũ điều khiển.
Lưu thông theo hướng Con Tum Đà Nẵng, va chạm với xe mô tô biển kiểm soát 49E1 07696 do một người đàn ông chưa rõ danh tính điều khiển đang dừng ở bên đường.
Sau cú va chạm, xe ô tô tiếp tục đâm vào hộ lan phía bên trái đường, quay 180 độ và lật nghiêng.
Vụ tai nạn làm một người chết và 4 người bị thương, các phương tiện hư hỏng nặng. Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Hôm nay kết thúc phiên tòa sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Đạt.
Sinh năm 1989, trú tại xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu, 12 năm tù về tội giết người, nạn nhân là anh trai ruột của Đạt.
Theo cáo trạng, ngày 23 tháng 6 năm 2022, giữa bị cáo và anh trai ruột là Nguyễn Trí Toàn xảy ra mâu thuẫn.
Tức giận vì anh trai sau khi nhậu về đã đập phá đồ đạc trong miếu thờ của gia đình và còn ném con trai của mình xuống đất, Đạt đã dùng dao chém người này gục tại chỗ.
Tại kết luận giám định của Trung tâm Pháp y Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu, tỷ lệ thương tật của ông Toàn là 43%. Ngoài ra ông Toàn còn được xác định khuyết tật vận động, tỷ lệ tổn thương cơ thể 85%, mức độ khuyết tật đặc biệt nặng.

Các tài khoản lạ để lừa đảo. Các đối tượng gọi điện thông báo nạn nhân có biên lai đóng phạt sắp hết hạn hoặc có liên quan đến đường dây vận chuyển ma túy.
Sau đó chúng sẽ dùng lời lẽ đe dọa, yêu cầu cung cấp thông tin cá nhân, kê khai tài sản.
Và chuyển tiền vào các tài khoản lạ với lý do phục vụ việc điều tra hoặc đóng phạt vi phạm hành chính.
Theo quy định điều tra của các cơ quan chức năng, xác minh xử lý tội phạm.
Đều được tiến hành trực tiếp, không thông qua mạng xã hội.
Việc đóng vi phạm hành chính cũng được thực hiện trực tiếp tại trụ sở lực lượng cảnh sát giao thông.
Hoặc thông qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Khi nhận được giấy báo, người dân có thể tra cứu bằng cách đăng nhập vào website www.
Www.dịchvucông.gov.vn hoặc www.dịchvucông.bộcôngan.gov.vn.
Sau đó tìm vào mục nộp phạt vi phạm hành chính hoặc nộp phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông.
Từ đây sẽ có các cửa sổ tra cứu và người dân điền các thông tin để được giải quyết.
Người dân cần cảnh giác không thực hiện theo các yêu cầu của kẻ gian.
Và trình báo ngay với cơ quan công an nơi gần nhất để được hỗ trợ.
Thưa quý vị, ngày 8 tháng 8, Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Chiều.
Sinh năm 1981, quê tỉnh Thái Bình, để điều tra hành vi làm giả tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra, khoảng đầu tháng 6 năm 2023, Nguyễn Văn Chiều lên mạng xã hội tìm mua các thiết bị và vật liệu có liên quan.
Rồi thuê phòng trọ tại phường An Bình, thành phố Dĩ An để làm giả con dấu tài liệu của cơ quan, tổ chức.
Khi có người đặt làm giả các loại giấy tờ nào.
Thì Nguyễn Văn Chiều yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin cá nhân, sau đó làm ra tài liệu giả, rồi thuê xe ôm đi giao cho khách hàng.
Khám xét nơi ở của đối tượng Nguyễn Văn Chiều, Công an thành phố Dĩ An thu giữ nhiều loại máy in màu, máy ép nhựa, máy in thẻ nhựa PET.
Cùng hàng trăm con dấu, tài liệu, giấy tờ giả của cơ quan tổ chức đã làm thành phẩm và nhiều phôi thẻ chưa in nội dung.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 12 bắt khẩn cấp với Huỳnh Văn Phước, Huỳnh Văn Điệp, Nguyễn Văn Chính.
Huỳnh Tấn Minh về hành vi gây rối trật tự công cộng. Công an còn triệu tập lấy lời khai một số đối tượng khác có liên quan để xử lý về cùng hành vi.
Trước đó, một clip lan truyền hình ảnh nhóm người kéo đến đập phá cửa tại căn nhà trên địa bàn phường Tân Chánh Hiệp.
Ban chỉ huy công an quận 12 đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với công an phường điều tra làm rõ.
Theo điều tra, do mâu thuẫn gia đình nên giữa ông Phước và vợ thường nảy sinh mâu thuẫn và sống ly thân.
Người vợ sống tại căn nhà là tài sản chung với chồng và cũng là nơi xảy ra vụ việc.
Mâu thuẫn xuất phát từ việc ông Phước không đồng ý việc vợ cho người thân đến sống tại căn nhà là tài sản chung này.
Khoảng 20 giờ ngày 21 tháng 7, ông Phước đi bộ qua nhà vợ đang ở để thăm cháu ngoại và bày tỏ rằng không muốn ba người thân của bà này sống tại đây.
Ông Phước đã tát vợ khi hai người cự cãi. Thế vậy chị của người vợ và con gái ông Phước xông vào đánh ông.
Người đàn ông liền lấy cây sào phơi đồ đánh vào nhóm này nhưng không trúng ai.
Nhóm người vợ cũng cầm một cái võng khuôn bằng kim loại ném khiến ông Phước té ngã.
Ông Phước chạy ra ngoài lấy chậu đất trồng cây ném trả rồi đi bộ về nhà gần đó.
Người vợ cùng người thân cũng chạy tới nhà ông Phước dùng gạch ném chửi bới.
Do bực tức việc bị người nhà của người vợ đánh nên ông Phước gọi điện cho anh trai là Điệp và em gái nói việc bị đánh.
Điệp, Chỉnh và Minh và một số người trong gia đình lấy cây gỗ, cây sào bằng kim loại và bản thân ông Phước cũng cầm một cây sắt quay lại nhà người vợ rồi xông vào xô xát.
Diễn biến được camera an ninh ghi lại và một tài khoản đã đăng tải trên mạng xã hội.
Công an quận 12 sau đó lấy lời khai triệu tập những người liên quan để phục vụ điều tra.
Ngày 8 tháng 8, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết đang điều tra vụ việc một nhà dân trên địa bàn bị người lạ cầm hung khí vào chém, đập phá, gây hư hại tài sản.
Trước đó, khoảng 21 giờ ngày 5 tháng 8, nhóm 4 thanh niên chạy xe gắn máy vào đường Thạnh Lộc 54 với tốc độ cao gây nguy hiểm cho trẻ nhỏ.
Nên bị người dân nhắc nhở. Nhóm này hăm dọa sau đó rời đi.
Khoảng 15 phút sau, các đối tượng cầm theo hung khí quay lại gây náo loạn khu dân cư và dùng dao chém liên tiếp vào cửa cuốn, đập bể cửa kính, camera.
Ngay khi nhận tin báo, Công an phường Thạnh Lộc đã có mặt ghi nhận vụ việc, trích xuất dữ liệu camera an ninh để điều tra, truy xét hai nghi can liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, việc một xe tải chở đất đá bị lật nghiêng trên đường và đè trúng một xe máy do người phụ nữ.
Cầm lái chạy chiều ngược lại. Hậu quả khiến người phụ nữ bị thương và khu vực xảy ra tai nạn bị ùn tắc, dẫn đến đi lại khó khăn.
Vụ việc xảy ra vào trước khung giờ cao điểm chiều ngày 7 tháng 8 tại đường Nguyễn Oanh, phường 10, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Xe tải chở đất đá chạy trên đường Nguyễn Oanh hướng về đường Phạm Ngũ Lão.
Khi đến đoạn thuộc phường 10 quận Gò Vấp, xe tải bất ngờ chuyển hướng đột ngột rồi lật nhào, làm gãy dải phân cách văng sang bên phần đường chiều ngược lại và đè trúng xe máy do người phụ nữ cầm lái.
Vụ tai nạn khiến xe tải và xe máy biến dạng, hơn chục mét dải phân cách bị đổ gãy. Người phụ nữ đi xe máy bị mắc kẹt ngay phần đầu xe, bất tỉnh tại chỗ.
Một số người dân tại hiện trường đã cố nâng đầu xe lên để đưa nạn nhân ra ngoài và đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Vụ tai nạn xảy ra vào.
Giờ cao điểm đã khiến đoạn đường Nguyễn Oanh bị kẹt, xe cộ qua lại khó khăn. Cảnh sát giao thông cũng đã có mặt để điều tiết và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Vào tối ngày 10 tháng 8, tại nhà hát truyền hình HTV Thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra đêm nhạc dấu ấn thời gian, chân dung nhạc sĩ Nguyễn Ngọc Thiện và nhạc sĩ Nguyễn Văn Hiền.
Bên cạnh các tiết mục biểu diễn, khán giả còn được nghe những chia sẻ.
Xoay quanh chuyện đời, chuyện nghề của hai nhạc sĩ.
Đêm nhạc dấu ấn thời gian tối 10 tháng 8 sẽ trở thành hành trình âm nhạc với phần trình diễn 20 ca khúc nổi tiếng của hai nhạc sĩ Nguyễn Ngọc Thiện và Nguyễn Văn Hiên.
Qua sự thể hiện của các ca sĩ như Đoan Trang, Đức Tuấn, Hồ Trung Dũng, Nguyễn Phi Hùng với sự dẫn dắt của MC Thanh Phương.
Nhạc sĩ Nguyễn Ngọc Thiện bắt đầu sáng tác từ thời sinh viên.
Năm 2011, ông được tặng giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật với chùm ca khúc 6 bài viết về thời kỳ xây dựng đất nước năm 19.
Nhạc sĩ Nguyễn Văn Hiên sau gần 40 năm gắn bó với âm nhạc đã sở hữu gia tài khoảng hơn 1.800 tác phẩm ở nhiều thể loại, hàng loạt giải thưởng và có nhiều đóng góp cho nền âm nhạc Việt Nam.
Vận chuyển số lượng lớn pháo từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ, đối tượng Nội Ma La Xỉn Bun Hương, quốc tịch Lào đã bị lực lượng chức năng Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào ngày 5 tháng 8, tại khu vực khối 1 thị trấn Mường Xén, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An bắt quả tang đối tượng khi đang buôn bán vận chuyển 78 bánh pháo loại 36 quả, trọng lượng 88,2 kg.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng vận chuyển số lượng pháo trên từ bên kia biên giới về Việt Nam bán kiếm lời, đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Thái Văn.
Sơn, trú tại xã Long Thành, huyện Yên Thành về tội vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Trước đó vào cuối tháng 7 năm 2023, qua công tác nghiệp vụ, Công an huyện Yên Thành phát hiện đối tượng Thái Văn Sơn có dấu hiệu tàng trữ, vận chuyển trái phép động vật hoang dã quý hiếm.
Sau thời gian theo dõi, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Yên Thành đã phá thành công chuyên án, bắt đối tượng Thái Văn Sơn về hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Khám xét phương tiện của Thái Văn Sơn, cơ quan chức năng thu giữ hai cá thể báo đã chết.
Cùng ngày, khám xét tại nhà Thái Văn Sơn, cơ quan công an thu giữ thêm các tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Thái Văn Sơn đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
thái văn sơn đã thử nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình
Trung cư cao cấp thuộc huyện Gia Lâm, Hà Nội và hai địa điểm ở huyện Mỹ Đức, lực lượng chức năng đã phát hiện kiểm soát đối với 37 đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, thu giữ 28 bộ máy tính, 31 thiết bị phát sóng internet, nhiều điện thoại, thẻ ngân hàng, sim điện thoại và nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến vụ án.
Đối tượng có vai trò chủ mưu cầm đầu được xác định là Trần Văn Mạnh, chú huyện Mỹ Đức, Hà Nội. Hiện chuyên án đang được đấu tranh mở rộng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký chỉ thị số 24 về việc đảm bảo vững chắc an ninh lương thực quốc gia và thúc đẩy sản xuất, xuất khẩu gạo bền vững trong giai đoạn hiện nay.
Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm các trường hợp đầu cơ, trục lợi bất chính, đẩy giá lúa gạo lên cao bất hợp lý, gây bất ổn thị trường trong nước, ảnh hưởng đến uy tín của thương hiệu gạo Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Trong thời gian vừa qua, tình hình thương mại lương thực toàn cầu diễn biến phức tạp, giá gạo có xu hướng tăng cao do một số nước cấm xuất khẩu, giảm lượng gạo bán ra, một số nước khác tăng mua dự trữ gạo.
Thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen hết hiệu lực, ảnh hưởng các hiện tượng thời tiết cực đoan, thiên tai và hạn hán.
Tại Việt Nam, một số địa phương có hiện tượng mua gom lúa gạo ồ ạt gây mất cân đối cung cầu cục bộ, đẩy giá lúa gạo trong nước lên cao bất hợp lý.
Để đảm bảo vững chắc an ninh lương thực quốc gia trong mọi tình huống, đồng thời phát huy tiềm năng, lợi thế trong sản xuất lúa gạo và cơ hội của thị trường xuất khẩu, nâng cao thu nhập của người dân, tránh tình trạng đầu cơ, trục lợi bất chính, gây bất ổn thị trường và uy tín của gạo Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chủ động chỉ đạo, điều hành tổ chức sản xuất lúa gạo, đảm bảo mục tiêu về năng suất, chất lượng, sản lượng theo kế hoạch, kịp thời cung cấp thông tin tới các bộ ngành.
Liên quan về sản lượng, chủng loại thóc, gạo, hàng hóa tồn đọng và dự kiến năng suất, sản lượng thu hoạch lúa gạo theo từng chủng loại, mùa vụ sản xuất trên địa bàn để phục vụ công tác điều hành xuất khẩu gạo.
Giá xăng dầu trong kỳ điều chỉnh mới đây đã tăng rất cao. Trong bối cảnh doanh nghiệp còn nhiều khó khăn, người tiêu dùng đang phải thắt chặt chi tiêu, thì việc tăng giá xăng dầu lần này đã tác động đến thị trường cũng như là sức cầu của nền kinh tế. Ghi nhận của phóng viên.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng. Theo điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính, hiện nay giá xăng RON 953 loại phổ biến trên thị trường tăng 1.170 đồng một lít lên sát 24.000 đồng một lít. Xăng E5 RON 92 cũng tăng 1.160 đồng một lít. Các mặt hàng dầu diesel, dầu hỏa và mazut thêm 810 đến 1.110 đồng một lít. Đây là lần tăng thứ hai liên tiếp trong 10 ngày qua.
Việc tăng giá lần này khiến anh Dũng cũng như nhiều người dân khác đã khó khăn lại càng thêm trồng chất.
Giá xăng tăng thì nó sẽ ảnh hưởng đến những cái vật giá của các sản phẩm khác, thì đương nhiên người dân người ta phải tiết kiệm trong cái câu chuyện chi tiêu rồi.
Doanh nghiệp thì cũng phải chịu chung số phận khi xăng tăng thôi, bởi vì mọi vận chuyển chi phí ở Việt Nam nói chung là bây giờ các phương tiện đều sử dụng xăng, cho nên là giá xăng tăng thì sẽ ảnh hưởng đến cước vận tải và mọi chi phí sẽ bị tăng lên.
Trước thực trạng trên, người tiêu dùng.
Cũng như nhiều doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu, mong muốn chính phủ sớm ban hành nghị định để giúp cho ngành xăng dầu bước sang trang mới ổn định, hiệu quả, công bằng, bảo đảm ổn định an ninh, năng lượng quốc gia.
Đặc biệt là giảm bớt khó khăn cho các doanh nghiệp nói chung và doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu nói riêng.
Các mặt hàng là đầu vào như xăng dầu, than điện cần quản lý một cách chặt chẽ, tránh điều hành giật cục không có lợi cho thị trường và giá cả chung.
Có vai trò trong cái việc mà điều hành một số các mặt hàng thiết yếu, ví dụ như xăng dầu, ví dụ như những mặt hàng về cùng với cả Bộ Tài chính về mặt hàng về giá điện và một số các mặt hàng khác, thì chúng tôi cũng sẽ cố gắng trong cái thẩm quyền cũng như là trong cái chức trách của mình để góp phần để kiểm soát cái giá cả hàng hóa đầu vào, cũng như cái việc tăng cường kiểm tra, kiểm soát để ngăn chặn các hoạt động găm hàng, đầu cơ, thao túng giá. Nếu mà chúng ta không hạ giá xăng ấy, nó còn tiếp tục lên ấy, doanh nghiệp.

nếu mà chúng ta không hạ giá xăng nó còn tiếp tục lên doanh nghiệp sẽ suy sụp người dân sẽ không có tiền
Giảm từ 30 đến 40% so với năm trước và sẽ tác động đến đời sống việc làm thu nhập của người lao động.
Trong đó, nguyên nhân công nhân thất nghiệp, mất việc làm.
Chủ yếu do các doanh nghiệp thiếu đơn hàng dẫn tới giảm lao động.
Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tạm đình chỉ vai trò Phó Chủ tịch Hiệp hội.
Đối với ông Nguyễn Cao Trí từ ngày 7 tháng 8.
Sau khi ông Nguyễn Cao Trí bị cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố bắt tạm giam.
Tại Đại hội đại biểu Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm nhiệm kỳ 7.

Ông Nguyễn Cao Trí được bầu là một trong 17 phó chủ tịch hiệp hội.
Trước đó ngày 15 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam ông Nguyễn Cao Trí.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong quá trình mở rộng điều tra vụ án công ty An Đông, tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện bà Trương Mỹ Lan có quan hệ làm ăn đầu tư.
Và đã chuyển cho ông Nguyễn Cao Trí hơn 40 triệu đô la Mỹ.
Sau khi bà Lan bị bắt, Nguyễn Cao Trí đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền.
Mà bà Lan đã chuyển cho Trí, nên Trí đã chỉ đạo một số nhân viên tiêu hủy toàn bộ giấy tờ.
Chứng cứ liên quan đến việc bà Lan chuyển 40 triệu đô la Mỹ cho Trí.
Với mục đích chiếm toàn bộ số tiền trên.
Nhằm thúc đẩy du lịch giao thương giữa hai trung tâm kinh tế lớn ở khu vực Đông Nam Á.
Đường bay thẳng kết nối Jakarta, Indonesia với thành phố Hồ Chí Minh vừa được khai trương.
Qua đó thì mở ra những cơ hội phát triển mạnh mẽ, quan hệ hợp tác thu hút đầu tư du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Với thủ đô của quốc đảo rộng lớn với hơn 280 triệu dân.
Đường bay giữa Jakarta và thành phố Hồ Chí Minh có 7 chuyến mỗi tuần.
Du khách chỉ mất 3 giờ bay mỗi chặng.
Với giờ bay thuận tiện, đường bay thẳng sẽ kết nối hai đại đô thị hàng đầu.
Trung tâm kinh tế thương mại của hai nước và khu vực.
Đem lại lựa chọn bay lý tưởng để du lịch, làm việc, học tập.
Thành phố Hồ Chí Minh và Jakarta là hai đô thị đa văn hóa.
Trung tâm kinh tế tài chính đầu tư lớn của hai quốc gia và cả khu vực Đông Nam Á, thế giới.
Đường bay thẳng của Vietjet tạo thuận lợi hơn bao giờ hết.
Để thu hút nhiều hơn nữa các doanh nghiệp, nhà đầu tư đến với thành phố Hồ Chí Minh và cả Việt Nam.
Cũng như mở ra cơ hội mở rộng hoạt động đầu tư kinh doanh tại Jakarta, đô thị sầm uất với 10 triệu dân.
Dự kiến ngay trong năm 2023.
Các chuyến bay Vietjet sẽ đưa gần 500.000 khách di chuyển giữa thành phố Hồ Chí Minh và Indonesia.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận 8.
Bình Chánh, Nhà Bè và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ 7 đối tượng về hành vi tổ chức hoạt động tín dụng đen với lãi suất là 360% mỗi năm.
Và người vay phải thế chấp bằng ảnh khỏa thân.
Lợi dụng sự khó khăn kinh tế của các nạn nhân khi muốn vay tiền.
Hoàng Trọng Đức, sinh năm 2001, chỉ đạo đàn em gồm Đỗ Hồng Quân.
Sinh năm 2003, Phùng Quang Huy.
Sinh năm 1997, yêu cầu người vay cung cấp chỗ ở hiện tại, số điện thoại di động.
Tài khoản mạng xã hội, giấy tờ tùy thân và chụp ảnh, quay clip khỏa thân của người vay.
Sau đó, Đức sẽ cử đàn em đến địa chỉ nơi cư trú do người vay cung cấp để xác minh.
Khi người vay đáp ứng đủ các điều kiện.
Thì Đức sẽ cho vay bằng cách giao tiền trực tiếp hoặc chuyển vào tài khoản ngân hàng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cho vay tiền góp với lãi suất khoảng 1% một ngày.
Và cho vay tiền đứng với lãi suất khoảng 30% một tháng.
Nhóm bắt người vay phải đóng các loại phí dịch vụ từ 5% đến 10% trên số tiền vay.
Và thu trước 2 ngày tiền góp.
Nếu khách hàng đóng tiền chậm 3 đến 4 ngày sẽ bị phạt một ngày tiền góp của số tiền vay.
Nếu chậm trên 10 ngày thì bắt đóng lại từ đầu.
Đối với tiền đứng, nếu đóng chậm một ngày bị phạt 1% số tiền vay.
Nếu khách hàng vẫn chưa trả, Đức chỉ đạo đàn em gọi điện thoại đe dọa.
Đăng tải hình ảnh khỏa thân của người vay lên mạng xã hội.
Gửi cho bạn bè, người thân của họ để uy hiếp.
Tinh thần người vay. Ngoài các đối tượng trên, công an còn bắt giữ Nguyễn Hoàng Anh.
Sinh năm 1994, Nguyễn Văn Long, sinh năm 1995, cùng ngụ thành phố Hà Nội.
Trịnh Duy Anh, sinh năm 1994, ngụ tỉnh Nam Định.
Và Cù Việt Cường, sinh năm 1989, ngụ tỉnh Phú Thọ.
Việc đấu tranh triệt phá băng nhóm này nằm trong kế hoạch được ban giám đốc công an.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo toàn lực lượng ra quân tấn công tội phạm.
Cưỡng đoạt tài sản và liên quan hoạt động tín dụng đen.
Công an tp Hcm đề nghị.
Ai là nạn nhân của băng nhóm trên đến phòng cảnh sát hình sự.
Tại địa chỉ 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Liên hệ với Trung tá Võ Khôi Nghĩa, đội trưởng đội 4 để trình báo.
Theo số liệu từ Well Report, Việt Nam là một trong những nước.
Có tốc độ tăng trưởng người giàu nhanh hàng đầu thế giới.
Do đó những năm gần đây thì các ngân hàng liên tục tung ra.
Các chương trình chăm sóc đặc biệt để thu hút những khách hàng này.
Dự kiến đến năm 2025, Việt Nam sẽ có khoảng 500 người sở hữu.
Khối tài sản trên 30 triệu đô la Mỹ và gần 26.000 người có tài sản.
Từ 1 triệu đô la Mỹ trở lên.
Cùng với việc gia tăng số lượng người giàu.
Nhu cầu về một dịch vụ ngân hàng chuyên biệt, đẳng cấp.
Cũng là điều mà nhiều khách hàng luôn tìm kiếm.
Mà các bạn đang làm cho mình được giàu thêm.
Những các cái kiến thức khác nữa mà ở đó mình được tìm thấy.
Những các cái cơ hội trao đổi về văn hóa, về những cái trải nghiệm về ẩm thực.
Về những cái kiến thức mà thực sự rằng là trong cái quá trình làm việc.
Trong quá trình kinh doanh, những con số hầu như nó sẽ không còn là.
Những con số áp lực mà nó thành những con số rất happy.
Các ngân hàng hiện nay đều đang cố gắng xây dựng những dịch vụ chuyên biệt.
Sang trọng cho khách hàng VIP, đơn cử như.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội.
Sau 2 năm hợp tác với ngân hàng tư nhân Thụy Sĩ Bardier, ngân hàng cũng đã triển khai dịch vụ chuyên biệt.
Phục vụ riêng cho những người giàu Việt Nam có tài sản từ 1 triệu đô la Mỹ trở lên.
Với các dịch vụ ngân hàng trọn gói, giải pháp về đầu tư, bảo hiểm, tín dụng.
Được hỗ trợ hoạch định tài sản bên cạnh các dịch vụ chuẩn quốc tế trong nhiều lĩnh vực đời sống.
Đặc biệt với nhóm khách hàng private thì sẽ chủ yếu giải quyết ba vấn đề.
Một là những cái nhu cầu từ chính nhà đầu tư đó.
Cái thứ hai là những người thân thương của vị khách hàng đó.
Và thứ ba chính là doanh nghiệp hoặc là business của khách hàng đó.
Ngoài ra thì còn có những dịch vụ khác liên quan đến ngoài biên giới.
Từ việc là du học, y tế, chăm sóc sức khỏe toàn cầu, rồi du lịch hoặc là tất cả những cái việc mà tư vấn về thuế.
Các dịch vụ công ty tại nước ngoài.
Theo nhận định của chuyên gia tài chính, các ngân hàng hiện nay đang theo xu hướng đẩy mạnh tăng thu ngoài lãi.
Giảm phụ thuộc nguồn thu vào tín dụng nên việc tạo ra những sản phẩm dịch vụ chuyên biệt cho từng đối tượng.
Thay vì dịch vụ ngân hàng đại trà và đang dần bão hòa là một điều tất yếu.
Họ sẽ có những cái nhu cầu về tài chính khác.
Chính vì thế thì khi mà các ngân hàng họ đang cố gắng là tăng cái thu nhập ngoài lãi thì họ sẽ tập trung vào những cái phân khúc khách.

Cái lợi ích cho họ, đặc biệt là những cái thu nhập mà nó không thuộc về cái vấn đề về tính dục.
Thì về những cái khách hàng như vậy thì nếu mà như chúng ta chăm sóc tốt và có những cái sản phẩm dịch vụ về tài chính đa dạng.
Thì cái việc mà sử dụng những cái sản phẩm đó của họ sẽ rất là cao.
Khách hàng VIP tuy số lượng không nhiều nhưng không thể phủ nhận lợi nhuận mà nhóm khách hàng này mang lại có thể gấp nhiều lần các khách hàng thông thường.
Dữ liệu của một số ngân hàng cho thấy, nhóm khách hàng VIP và cận VIP hiện chỉ chiếm khoảng 5% đến 8%, nhưng đóng góp tới 60 đến 70% trong tổng doanh thu thuần của ngân hàng.
Nếu như trước đây thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe chỉ có thể được thực hiện ở Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Thì giờ người dân có thể tiết kiệm đáng kể về thời gian và chi phí khi chỉ cần di chuyển đến bưu điện gần nhất nơi sinh sống hay làm việc.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Đối với những người dân sinh sống và làm việc ở xa sẽ là một cản trở khi thực hiện cấp đổi giấy phép lái xe và hộ chiếu tại nơi cư trú.
Giờ đây, tại các bưu điện trên toàn quốc đã triển khai hình thức cấp đổi giấy phép lái xe.
Và hộ chiếu trực tuyến.
Theo đó, người dân chỉ cần gửi hồ sơ gián tiếp qua bưu điện, sau đó kết quả sẽ được chuyển phát tới tận nhà.
Bên trong, bưu điện đã bố trí đầy đủ nhân lực cùng hệ thống máy tính có kết nối Internet, máy in, máy ảnh để hỗ trợ người đến làm thủ tục.
Bên cạnh đó, Bưu điện cũng chuẩn bị sẵn sàng hướng dẫn các bước thực hiện và thành phần hồ sơ liên quan đến việc cấp đổi giấy phép lái xe.
Nộp hồ sơ hộ chiếu trực tuyến để người dân tiện nắm bắt.
Hiện tại thì mình đổi giấy tờ qua bưu điện.
Thì nó rất là tiện lợi.
Mình đến đây mình làm thì nó rất là nhanh chóng.
Và kể cả là mình không khỏi có mình về ở tỉnh, ở nơi mình sinh sống á, là mình làm trực tiếp ở đây thì ở tỉnh sẽ gửi về cho mình.
Để tiết kiệm thời gian khi làm thủ tục, người dân cần lưu ý khi khởi tạo mã số trên cổng dịch vụ công quốc gia thì số điện thoại phải đăng ký chính chủ.
Tốt nhất nên có tài khoản định danh điện tử mức 2.
Đối với việc làm hộ chiếu, người dân chụp hình trước hoặc tới đây để được nhân viên bưu điện hỗ trợ.
Đối với hộ chiếu thì.
Nhanh nhất là mình nên chụp hình.
Chụp hình theo cái kiểu của hộ chiếu.
Rồi xong mình lấy cái file đó mình đưa cho bưu điện để mình up lên hệ thống.
Còn đối với giấy phép lái xe thì bắt buộc phải đi khám sức khỏe.
Và khám sức khỏe thì là phải ở các cơ sở y tế mà họ đã đăng nhập, họ đã lên được cổng dịch vụ công quốc gia rồi.
Thì mới có thông tin để mình up hồ sơ được.
Việc cấp đổi giấy phép lái xe trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Mang lại những hiệu quả thiết thực, góp phần tạo điều kiện thuận lợi.
Tiết kiệm thời gian, chi phí đi lại cho tổ chức, cá nhân.
Trong việc thực hiện thủ tục hành chính, giảm tải công việc cho cơ quan nhà nước.
Việc thực hiện cấp đổi giấy phép lái xe và làm hộ chiếu trực tuyến.
Mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Trong trường hợp người dân chưa nắm rõ được cách thức để làm.
Có thể đến bưu điện để được hướng dẫn kỹ càng, tiết kiệm thời gian.
Sau đó kết quả sẽ được bưu điện chuyển phát tới tận nhà.
Theo ghi nhận của phóng viên, việc phối hợp triển khai dịch vụ.
Tiếp nhận hồ sơ và trả giấy phép lái xe, hộ chiếu qua bưu điện.
Bước đầu đã đạt được một số hiệu quả đáng ghi nhận.
Như tạo điều kiện thuận lợi, giảm chi phí và thời gian đi lại cho người dân.
Đồng thời giảm áp lực đáng kể đối với bộ phận đổi giấy phép lái xe.
Tại Sở Giao thông Vận tải.
Giấy phép lái xe khoảng một tuần sẽ có kết quả.
Còn về hộ chiếu, vì thủ tục nên khoảng 3 tuần.
Người đăng ký sẽ nhận được kết quả qua đường bưu điện.